Cục Quản lý Môi trường Y tế, Viện Sốt Z Ký sinh trùng Côn trùng Quy Nhơn và Viện Pasteur Nha Trang thuộc Bộ Y tế.
Tiến hành kiểm tra tình hình thực hiện công tác phòng chống sốt xuất huyết tại tỉnh Phú Yên.
Theo Sở Y tế tỉnh Phú Yên, đến nay số ca sốt xuất huyết tại Phú Yên là hơn 3.300 ca.
Với hơn 130 ổ dịch, tăng gần 110 ổ dịch so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Sau khi kiểm tra tình hình thực tế, đoàn kiểm tra đã đề nghị ngành y tế tỉnh Phú Yên.
Cần chủ động trong công tác phòng chống dịch bệnh, tăng cường công tác truyền thông.
Nâng cao nhận thức của người dân.
Ngoài ra, các cơ sở y tế phải tuân thủ phác đồ điều trị mới do Bộ Y tế ban hành.
Để đạt hiệu quả cao hơn trong công tác phòng chống.